Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 53 bị cáo trong đường dây đánh bạc trực tuyến.
Với tổng số tiền giao dịch lên tới gần 1.200 tỷ đồng.
Bị cáo cầm đầu trong vụ án này là Nguyễn Minh Thành, sinh năm 1989 ở Giảng Võ, Ba Đình, Hà Nội.
Cùng 10 đồng phạm bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc.
42 bị cáo còn lại bị viện kiểm sát truy tố về tội đánh bạc.
Cáo trạng xác định năm 2017, Nguyễn Minh Thành tìm hiểu thông tin để lên kế hoạch xây dựng phần mềm đánh bạc trực tuyến.
2 năm sau đó, anh ta cùng đồng phạm viết phần mềm tổ chức đánh bạc bằng các game cá cược.
Đầu năm 2019, Thành cùng với Vũ Tiến Duy, Nguyễn Tuấn Nghĩa và Trần Đức Cường.
Bàn bạc thống nhất việc xây dựng, hoàn thiện hệ thống game đánh bạc trực tuyến.
Sau đó Thành liên hệ thuê máy chủ ở nước ngoài để chạy thử.
Đến tháng 1 năm 2020, nhóm của Thành chính thức đưa game bài vào hoạt động.
Đến khoảng tháng 2 năm 2021, Thành đổi tên game bài thành Sumvip.
Đồng thời mở thêm một game bài mới có tên là Vua Club.
Game bài do nhóm Thành xây dựng gồm có nhiều trò chơi khác nhau như là tài xỉu, mini jackpot, chim điên.
Và để tham gia, người chơi phải nạp tiền mua stock là tiền quy ước trong game qua các hình thức.
Nạp thẻ viễn thông, nạp tiền vào hệ thống 4337, ví điện tử Momo.
Hoặc là chuyển khoản ngân hàng qua hệ thống đại lý trung gian.
Nếu như người chơi muốn rút tiền thì thông qua các đại lý game để đổi shop ra tiền mặt.
Dưới hình thức chuyển khoản ngân hàng hoặc ví điện tử để thu hút người chơi tham gia.
Thành thuê người chạy quảng cáo game bài trên Facebook.
Trong khoảng 4 tháng giữa năm 2021, hệ thống game của Thành đã thu hút trên 6.000 tài khoản tham gia.
Qua đó, các con bạc nạp tổng cộng gần 1.200 tỷ đồng để chơi game đổi thưởng.
Theo Viện Kiểm sát, Nguyễn Minh Thành hưởng lợi nhiều nhất với khoản tiền hơn 96 tỷ đồng.
Thành khai nhận không nhớ nổi số tiền thu về.
Nhưng gần như toàn bộ số tiền lời đầu tư hết vào mua siêu xe.
Để hưởng lợi từ game, Thành đã chỉ đạo các đồng phạm xây dựng hệ thống thu phí.
Khi người chơi tham gia bằng cách tự động thu phí 1% trên tổng số tiền đặt cược.
Người chơi thắng sẽ bị thu phí thêm 1% khi kết thúc lượt chơi đó.
Tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc hưởng lợi được xác định là hơn 167 tỷ đồng.
Trong đó Thành được hưởng lợi hơn 96 tỷ đồng từ đường dây đánh bạc trên.
Qua công tác nắm tình hình.
Tháng 9 năm 2022, đội 3 Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện Trần Thị Hương Thảo.
Sinh năm 1988, ngụ phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Móc nối với một số đối tượng, hình thành đường dây tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc bằng hình thức số đề trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Sau quá trình theo dõi, đội 3 phát hiện Nguyễn Đăng Hùng, sinh năm 1990.
ngụ phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu và một đối tượng ở phường Bình Hiên.
Quận Hải Châu giúp sức cho.
Trần Thị Hương Thảo.
Đến ngày 23 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự lập hồ sơ đối với Thảo về hành vi tổ chức đánh bạc.
Sau đó lực lượng công an đưa tất cả các đối tượng vào diện theo dõi, quản lý.
Qua điều tra xác định, đường dây đánh bạc do Thảo điều hành có quy mô liên tỉnh.
Phủ khắp địa bàn quận huyện tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Ngày 26 tháng 5, Đại tá Nguyễn Văn Tăng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng.
Đồng ý cho xác lập chuyên án để đấu tranh, giao phòng cảnh sát hình sự chủ trì.
Ban chuyên án phối hợp với các lực lượng của Công an thành phố Đà Nẵng, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an các địa phương sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để phá án.
Vào lúc 19 h ngày 29 tháng 5, hơn 40 cán bộ chiến sĩ đồng loạt tấn công các tụ điểm bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Bắt giữ Trần Thị Hương Thảo, Nguyễn Đăng Hùng và Bùi Thị Thanh Thảo.
Sinh năm 1994, ngụ phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Công an thu giữ tang vật gồm 46 triệu đồng, 9 điện thoại di động, hai máy tính Casio.
Một máy tính xách tay cùng nhiều giấy tờ, tài liệu thể hiện tịch đề.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 9 năm 2022, các đối tượng đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Thông qua hình thức số đề với số tiền từ 500 triệu đến 1 tỷ đồng mỗi ngày.
Chỉ tính riêng trong ngày 29 tháng 5, số tiền giao dịch là hơn 800 triệu đồng.
Tổng số tiền tổ chức đánh bạc từ tháng 9 năm 2022 đến nay khoảng 180 tỷ.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục củng cố chứng cứ và điều tra mở rộng chuyên án.
Cán bộ cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ theo chức năng, nhiệm vụ tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Đảng.
Nhà nước trong phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự nói chung và phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc nói riêng.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao nhận thức của người dân trong phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đào tạo nghề, hỗ trợ vốn vay.
Để người dân có cơ hội làm việc phù hợp nhu cầu, năng lực bản thân, tăng thu nhập, giảm thời gian nhàn rỗi.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh, trật tự, xác định cụ thể trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền trong phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bên cạnh đó, chủ trì hoặc phối hợp rà soát, ban hành theo thẩm quyền hoặc kiến nghị xây dựng, sửa đổi bổ sung.
Hoàn thiện quy định của pháp luật liên quan công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Nhất là các lĩnh vực dễ phát sinh hoặc có sơ hở để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Đối với Bộ Công an, thực hiện tham mưu đề xuất Ban chỉ đạo 138 CP tăng cường chỉ đạo, kiểm tra đôn đốc.
Hướng dẫn các bộ ngành đoàn thể địa phương phối hợp trong công tác phòng ngừa, đấu tranh xử lý tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc, phối hợp các cơ quan địa phương làm tốt công tác phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến phương thức thủ đoạn, hậu quả tác hại gây ra, nâng cao ý thức cảnh giác.
Trách nhiệm cho cán bộ, công chức, viên chức, nhân viên và các tầng lớp nhân dân.
Đồng thời, chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương xác định những sơ hở, thiếu sót trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan, gây khó khăn trong phòng ngừa đấu tranh, điều tra xử lý tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc, kịp thời tham mưu, đề ra các giải pháp khắc phục.
Chỉ định đơn vị đầu mối phối hợp tiếp nhận và xử lý các giao dịch đáng ngờ có liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tăng cường công tác nắm tình hình, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Tiếp tục đẩy mạnh quá trình tích hợp cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với các hệ thống cơ sở dữ liệu của các bộ ngành.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, triển khai các đợt cao điểm tấn công, trấn áp.
Triệt phá các đường dây, băng nhóm tội phạm hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thực hiện hiệu quả công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo tội phạm, kiến nghị khởi tố liên quan hoạt động đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Cùng với đó, làm tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh, xử lý số đối tượng nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Để thực hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và người Việt Nam xuất cảnh ra nước ngoài để đánh bạc, tổ chức đánh bạc trái phép.
Nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tăng cường đầu tư kinh phí, trang thiết bị hiện đại, nâng cao năng lực, trình độ đội ngũ cán bộ, chuyên gia trong công tác phòng ngừa đấu tranh, xử lý tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối với Bộ Thông tin và Truyền thông, tăng cường quản lý nhà nước về trò chơi điện tử trên mạng, quản lý chặt chẽ việc thẩm định kịch bản các trò chơi điện tử trên mạng.
Xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức lợi dụng trò chơi điện tử trên mạng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc thu lợi bất chính.
Tăng cường quản lý các nội dung quảng cáo đăng tải trên báo chí, không gian mạng, xuất bản phẩm, quảng cáo tích hợp trên các sản phẩm dịch vụ bưu chính, viễn thông, công nghệ thông tin.
Ngăn chặn, xóa bỏ các bài viết, nội dung, hình ảnh, quảng cáo trái phép có liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Phối hợp với Bộ Công an chỉ đạo các cơ quan báo chí, hệ thống thông tin cơ sở tăng cường công tác thông tin tuyên truyền các văn bản chỉ đạo của Đảng.
Nhà nước về phòng ngừa đấu tranh tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Về phía Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, chỉ thị yêu cầu chỉ đạo các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán phối hợp với các đơn vị của Bộ Công an, các bộ ngành trong công tác phòng ngừa đấu tranh tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc nhanh chóng, kịp thời, tăng cường rà soát, phát hiện các giao dịch đáng ngờ để có biện pháp xử lý.
Cung cấp thông tin cho Bộ Công an phục vụ công tác đấu tranh xử lý, chủ động rà soát, phát hiện và phối hợp các bộ ngành liên quan xử lý nghiêm hành vi thuê.
Cho thuê, mượn, cho mượn, mua bán, mở hộ tài khoản ngân hàng, ví điện tử.
Phối hợp với Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông nghiên cứu các dấu hiệu giao dịch đáng ngờ liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Phối hợp với Bộ Công an và các bộ ngành có liên quan đánh giá những bất cập, kiến nghị các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả phòng ngừa.
Xử lý các giao dịch đáng ngờ có dấu hiệu liên quan hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng theo chỉ thị, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan tăng cường công tác quản lý thanh tra.
Kiểm tra các doanh nghiệp kinh doanh casino, trò chơi điện tử có thưởng dành cho người nước ngoài.
Kinh doanh đặt cược đua ngựa, đua chó và bóng đá quốc tế.
Phối hợp các địa phương tăng cường quản lý hoạt động kinh doanh xổ số, không để đối tượng lợi dụng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức mua số lô, số đề hoặc phân phối vé sổ số không đúng phương thức.
Hoàn thiện khung pháp lý về kinh doanh sổ số phù hợp với tình hình thị trường trong giai đoạn hiện nay.
Thưa quý vị, tổ chức đánh bạc là hành vi vi phạm pháp luật. Vì vậy, nữ quái cầm đầu đường dây đánh bạc ở Đà Nẵng.
Và các đồng phạm chắc chắn sẽ phải nhận bản án thích đáng.
Hiện Công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục củng cố chứng cứ và điều tra mở rộng chuyên án.
Những thông tin mới nhất liên quan tới vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.